Thiết thực kỷ niệm 52 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia, chiều ngày 29 tháng 10 tại Hà Nội.
Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tổ chức họp báo.
Thông tin về ngày hội giao lưu các nhà báo trẻ, thanh niên, sinh viên các tỉnh biên giới Việt Nam Campuchia năm 2019.
Theo đó, ngày hội sẽ được tổ chức trong 4 ngày, từ ngày 5 đến ngày 8 tháng 11 năm 2019 tại Tây Ninh và thành phố Hồ Chí Minh.
Với nhiều hoạt động ý nghĩa như trồng cây hữu nghị, khánh thành công trình sân chơi, tham quan mô hình kinh tế tiêu biểu.
Và tham dự chương trình tọa đàm vai trò của truyền thông, tăng cường tình hữu nghị giữa hai nước.
Cách đây hơn 52 năm, vào ngày 24 tháng 6 năm 1967, Việt Nam và Vương quốc Campuchia chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao.
Sự kiện này góp phần quan trọng vào sự nghiệp giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của mỗi quốc gia.
200 đại biểu là nhà báo trẻ, thanh niên, sinh viên các tỉnh giáp ranh giữa hai nước sẽ tham gia ngày hội.
Ngày hội là cơ hội để phát huy vai trò xung kích của thanh niên hai nước, góp phần gìn giữ, củng cố và tăng cường hơn nữa.
Mối quan hệ hữu nghị giữa hai nước Việt Nam Campuchia.